Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Campuchia.
Do đồng chí Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng về mối quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước không ngừng được củng cố và tăng cường.
Hoàn ngành hai nước từ đầu năm đến nay đã tổ chức nhiều hoạt động trọng thể kỷ niệm 40 năm ngày hai dân tộc sát cánh bên nhau.
Chống lại chế độ diệt chủng Khmer Đỏ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua và sự nỗ lực của các ban bộ ngành địa phương.
Trong việc triển khai thực hiện tốt các hiệp định, thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai chính phủ, đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng chính phủ.
Và đánh giá cao việc hai bên tổ chức hội nghị tổng kết về công tác phân giới, cắm mốc biên giới đất liền và ký hai văn kiện pháp lý ghi nhận thành quả.
Công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền giữa hai nước. Đây sẽ là nền tảng quan trọng để hai nước tiến tới hoàn tất toàn bộ công tác phân giới.
Cắm mốc trên bộ, xây dựng đường biên giới Việt Nam Campuchia hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam, cảm ơn Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Việt Nam đã giành được trong thời gian qua, bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Việt Nam Campuchia ngày càng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen thông báo với Tổng Bí thư Chủ tịch nước về một số nét khái quát về tình hình Campuchia gần đây.
Kết quả của cuộc hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khẳng định chính phủ Campuchia sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam để củng cố tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng về việc hai bên ký kết được nhiều văn kiện hợp tác, nhất là hai văn kiện ghi nhận 84% công tác biên giới.
Cắm mốc biên giới trên đất liền giữa hai nước và sẽ cố gắng để hoàn tất công tác phân giới, cắm mốc biên giới trên bộ giữa hai nước trong nhiệm kỳ chính phủ khóa 6.